Do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp kết hợp với hoạt động của hội tụ gió trên cao.
Những ngày qua trên địa bàn huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu đã xảy ra mưa lớn kèm theo gió lốc.
Mưa đá đã làm cho một người bị thương, sập nhiều nhà dân và công trình công cộng.
Huyện, chính quyền huyện và các lực lượng chức năng đang tập trung hỗ trợ các gia đình bị thiệt hại.
Người bị thương là một cháu bé 23 tháng tuổi ở bản Mít Nội, xã Hố Mít.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Thiên tai làm hư hỏng 693 nhà ở, 13 trường học, một nhà văn hóa.
Một nhà công vụ trung tâm y tế huyện với tổng thiệt hại trên 8,6 tỷ đồng.
Ngay sau khi thiên tai xảy ra, huyện Tân Uyên đã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Và chính quyền địa phương khẩn trương huy động lực lượng giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả.
Bước đầu, chính quyền địa phương đã tặng quà gia đình có người bị thương.
Và thăm hỏi động viên các hộ gia đình bị thiệt hại, các trường học.
Theo đó, các hộ có nhà bị sập hoàn toàn sẽ được hỗ trợ 20 triệu đồng một hộ.
Và hộ có nhà hỏng nặng không ở được thuộc diện hộ nghèo, cận nghèo.
Được hỗ trợ 15 triệu đồng một hộ để sửa chữa.